thì đây cũng sẽ là một môn gỡ điểm cho các bạn
bất ngờ khi môn thi lịch sử là môn được chọn là môn thi thứ bốn của kỳ thi tuyển sinh với lớp mười
liên tiếp hai năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi và hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
xong hiện tài liệu ôn tập đã có đề minh họa năm trước cũng đã sẵn sàng
Học khác. Tuy nhiên, theo nhiều em, môn thi này có thể tạo thuận lợi cho các em. Bởi vì đây là một môn thiên về hướng học thuộc nhiều hơn, cho nên là bạn nào cũng có khả năng học được. Như vậy thì sẽ tạo điều kiện cũng là dễ dàng cho các bạn. Theo con thì nếu như mà nó là các môn tự nhiên thì chắc chắn là sẽ khó khăn hơn là những các môn xã hội rồi ạ. Thì nếu như mà chỉ những cái môn xã hội này thì các bạn cần phải chăm chỉ học hành thì chắc chắn sẽ đạt được kết quả tốt ạ. Thì đây cũng sẽ là một môn gỡ điểm cho các bạn ạ. Bất ngờ khi môn thi lịch sử là môn được chọn là môn thi thứ tư của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10, liên tiếp hai năm học 2019-2020 và 2021-2022. Song, hiện tài liệu ôn tập đã có, đề minh họa năm trước cũng đã sẵn sàng. Học sinh và các trường đã chuẩn bị tâm thế để bước vào giai đoạn nước rút, ôn tập cho kỳ thi này.
Có thể nói là cứ thêm một môn thi đối với học sinh là thêm một nỗi lo.
Nhưng mà nhà trường thì cũng đã cụ thể hóa cái nỗi lo đấy bằng những cái hoạt động rất là cụ thể.
Ví dụ như là nhóm giáo viên dạy sử 9 thì đã được nhà trường lựa chọn để mà chọn những cái người giàu kinh nghiệm nhất.
Có kiến thức vững vàng nhất để dạy cho học sinh khối 9.
Các thầy cô dạy khối 9 thì cũng được ưu tiên cắt bớt các tiết.
Ở các khối 6.
7, 8 để tập trung vào ôn thi cho các cháu.
Đầu tháng 4 tới đây, học sinh sẽ kết thúc bài học chính khóa, bắt đầu bước vào ôn tập lại toàn bộ hệ thống kiến thức.
Những ngày này, các trường cũng tăng tốc để giúp các em nắm chắc kiến thức hơn.
Chúng tôi sẽ cùng với cả các con là hệ thống hóa toàn bộ kiến thức theo hệ thống, theo sơ đồ, theo chủ đề.
Sau đó chúng tôi sẽ từng chủ đề và sẽ đưa ra những cái hệ thống các câu hỏi.
Trắc nghiệm để có thể cho các con bám sát hơn.
Kỹ càng hơn về các cái nội dung mà các con đã được học từ đầu năm đến nay.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, học sinh dự thi kỳ thi vào lớp 10 năm nay dựa vào đề thi tham khảo môn lịch sử.
Do Sở công bố vào năm 2019 để ôn tập. Cấu trúc đề thi sẽ tương tự như lần trước nên Sở sẽ không công bố đề thi tham khảo.